Thưa quý vị, vào sáng nay 22 tháng 12, Tòa án nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra phán quyết đối với ông Đinh La Thăng, Đinh Ngọc Hệ tức Út Trọng là 10 và 18 bị cáo trong vụ bán quyền thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Theo hội đồng xét xử, tháng 2 năm 2012, ông Thăng với cương vị là Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã giới thiệu Huệ với Dương Tấn Minh, Tổng Giám đốc Công ty Cửu Long.
Quản lý cao tốc Trung Lương tham gia đấu giá, trúng đấu giá quyền thu phí cao tốc Trung Lương.
Do công ty Yên Khánh không có năng lực tài chính, đang kinh doanh thua lỗ, không đủ điều kiện tham gia đấu giá, Hệ chỉ đạo cấp dưới làm hồ sơ giả.
Các bị cáo tại Bộ Giao thông Vận tải và công ty Cửu Long khi được giao nhiệm vụ đã không kiểm tra năng lực của công ty Yên Khánh.
Dẫn tới chấp thuận cho công ty này tham gia và trúng đấu giá quyền thu phí cao tốc Trung Lương là 2.004 tỷ đồng.
Quá trình thu phí, Hệ và đồng phạm dùng phần mềm vi tính che giấu doanh thu, chiếm đoạt tài sản nhà nước gây thiệt hại 725 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử cho rằng ông Thăng với vai trò là người đứng đầu Bộ Giao thông Vận tải, nắm rõ quy định pháp luật, nắm rõ quy định bán tài sản nhà nước.
Nhưng do quen biết với Hệ, bị cáo đã tác động để Hệ mua được quyền thu phí.
Hành vi của Đinh La Thăng và đồng phạm tại Bộ Giao thông Vận tải đã tạo điều kiện để Hệ chiếm đoạt chót lọt 725 tỷ đồng của nhà nước, chịu.
Nhiệm chính trong vụ án.
Tòa tuyên phạt mức án 10 năm tù về tội vi phạm quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tòa tổng hợp bản án này với hình phạt 30 năm tù của hai bản án trước, buộc ông Thăng chấp hành chung là 30 năm tù, mức án cao nhất của hình phạt tù có thời hạn.
Tòa tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ mức án trung thân tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 13 năm tù tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
tòa tuyên phạt đinh ngọc hệ mức án trung thân tội lừa đảo chiếm một tài sản mười ba năm tù mức án cao nhất của hình phạt tù có thời hạn